Tài sản nhà nước, bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng vào tháng 7 năm 2021. Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2022, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng.
Người phát ngôn Bộ Công an đã trả lời câu hỏi về công tác đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá mùa World Cup hai nghìn.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, trước khi World Cup khai mạc, lãnh đạo Bộ Công an đã có điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Và mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đặc biệt là tội phạm cá độ bóng đá.
Trong đó lực lượng chủ yếu là cảnh sát hình sự, an ninh mạng và tội phạm sử dụng công nghệ cao, quản lý hành chính và đặc biệt là công an xã phường.
Theo thống kê, đến nay lực lượng công an toàn quốc đã triệt phá 52 vụ với 140 đối tượng, số tiền giao dịch ước tính lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục đấu tranh triệt phá loại tội phạm này theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung chỉ đạo triển khai các giải pháp sau.
Thứ nhất, đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng tội phạm để nâng cao nhận thức cho người dân và các cơ quan, đơn vị.
Không để các đối tượng lợi dụng và hoạt động phạm tội.
Thứ hai, triển khai đồng bộ các biện pháp nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, tập trung lực lượng đấu tranh triệt phá các đường dây.
Băng nhóm tụ điểm tổ chức đánh bạc, cá độ bóng đá, điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm phát sinh liên quan đến việc cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Thứ ba, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan, nhất là Bộ Thông tin và Truyền thông, Ngân hàng Nhà nước.
Kịp thời ngăn chặn nguồn phát tán thông tin vi phạm pháp luật liên quan đến đánh bạc.
Chỉ đạo các nhà cung cấp dịch vụ viễn thông, ngân hàng thương mại cung cấp thông tin kịp thời, nhanh chóng để ngăn ngừa và đấu tranh với tội phạm rửa tiền liên quan đến cá độ bóng đá.
Thứ tư, rà soát, hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan, tăng cường đầu tư trang thiết bị, đẩy mạnh hợp tác quốc tế để tổ chức phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với nạn cá độ bóng đá.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh an toàn Tết Nguyên đán, Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội vừa cho biết.
Đã cùng các đơn vị nghiệp vụ triệt phá một đường dây cá độ bóng đá lớn trong mùa World Cup, bắt giữ 8 đối tượng với tổng giá trị giao dịch của đường dây cá độ lên tới 50 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua không gian mạng.
Trang web bóng88.com do Trần Nguyễn Khương Duy sinh năm 2002, trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm điều hành.
Duy đồng thời là người quản lý tài khoản đại lý cấp master.
Qua các mối quan hệ, Duy chia tài khoản master thành nhiều tài khoản đại lý cấp agent do Bùi Thế Toàn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội điều hành, quản lý hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc cho các con bạc tại các địa bàn khác nhau.

Triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của hai đối tượng cầm đầu. Do hoạt động đánh bạc tổ chức trên không gian mạng nên có nhiều đối tượng trong đường dây không quen biết nhau.
Đến ngày 29 tháng 11, đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông chia làm nhiều mũi, đồng loạt triển khai nhiều tổ công tác khám xét tại các quận, huyện Hà Đông, Chương Mỹ thuộc thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và triệu tập bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Toản đã tìm các đối tượng con bạc trên địa bàn để phân chia trang, để tài khoản để cho các người chơi.
Đây là vụ án có tính chất là rất nghiêm trọng. Thì các đối tượng đây là hoạt động liên tỉnh, tổ chức cho các con bạc là đánh bạc là từ các Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua nghiên cứu tài liệu có trong hồ sơ thì bước đầu thì chúng tôi xác định.
Số tiền giao dịch trong vụ án này ước lượng khoảng trên 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được Công an quận Hà Đông, Hà Nội tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng nằm trong đợt thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Vào tối ngày 30 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an địa phương.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Thào Ly Pó sinh năm 1983, trú tại xã Sảng Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 12 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vàng Mí Co, sinh năm 1989, trú tại xã Phố Cáo, huyện Đồng Văn, phát hiện thêm 3 bánh heroin được Co cất giấu kỹ ở phía sau nhà.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra tại Trung tâm Y tế huyện Bình Tân, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với 6 đối tượng.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 9, Trung tâm Y tế huyện Bình Tân tiếp nhận cấp cứu cho Nguyễn Minh Nhật và Thái Minh Tần.
Khi các bác sĩ đang cấp cứu thì Nguyễn Ngọc Lợi, Nguyễn Văn Minh.
Nguyễn Tuấn Thanh, Lê Phú Công, Phạm Như Ý, Lê Tấn Phát cùng một số thanh niên khác đã đến thăm Tần và Nhật.
Tại đây, nhóm thanh niên này đã lớn tiếng la hét gây mất trật tự nên đã bị bảo vệ của trung tâm y tế mời ra ngoài.
Sau đó Minh gọi điện cho những người có liên quan đến vụ chém gây thương tích xuống khu hành chính huyện Bình Tân để nói chuyện.
Khi đến nơi, hai nhóm xảy ra xô xát.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi gây dối trật tự công cộng của mình.
Hơn một tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội phát hiện xử phạt và buộc đưa đi tiêu hủy.
Tiến hành kiểm tra đột xuất địa điểm kinh doanh thuộc hộ kinh doanh Quang Định tại địa chỉ số 483 đường An Dương Vương, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở đang kinh doanh 1 tấn ức vịt và 180 kg.
Cánh gà đông lạnh không có hóa đơn chứng từ, trên bao bì sản phẩm đều có tiếng nước ngoài, không có căn cứ xác định nguồn gốc nơi sản xuất và không có kiểm định về chất lượng. Bản chất của cái hàng này là em kinh doanh.